Thưa quý vị và các bạn, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 33 yêu cầu các bộ ngành địa phương tăng cường bảo đảm an toàn thông tin mạng.
Công điện của Thủ tướng Chính phủ nêu rõ, trước tình trạng hoạt động tấn công mạng, đặc biệt là mã độc tống tiền tăng mạnh thời gian gần đây và có thể diễn biến phức tạp trong giai đoạn tới.
Nguy cơ ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động phát triển kinh tế xã hội, đồng thời để khắc phục những tồn tại hạn chế, tăng cường kỷ luật kỷ cương trong công tác bảo đảm an toàn thông tin mạng.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu triển khai một số nhiệm vụ cấp thiết sau.
Bộ trưởng, thủ trưởng các cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực tiếp chỉ đạo và phụ trách công tác bảo đảm an toàn thông tin mạng.
Chịu trách nhiệm trước pháp luật và Thủ tướng Chính phủ nếu để hệ thống thông tin thuộc phạm vi quản lý không bảo đảm an toàn thông tin mạng để xảy ra sự cố nghiêm trọng.
Chỉ đạo tổng ra soát, đánh giá tình hình bảo đảm an toàn thông tin mạng đối với các hệ thống thông tin thuộc phạm vi quản lý theo hướng dẫn của Bộ Thông tin và Truyền thông.
gửi kết quả về bộ thông tin và truyền thông trước ngày ba mươi tháng bốn năm hai nghìn hai mươi